3 ngày từ ngày 11 đến ngày 13 tháng 3, tức ngày 14 đến ngày 16 tháng 2 âm lịch, hàng nghìn ngư dân và khách thập phương tụ hội về miền biển sông Đốc, huyện Trần Vân, thời Cà Mau để cùng vui lễ hội Nghinh Ông, còn gọi là lễ cúng ông thường niên.
Đây là một trong những lễ hội cầu ngư mang tín ngưỡng dân gian từ bao đời nay của cư dân miền biển Cà Mau.
Nhằm cầu mong mưa thuận gió hòa, ngư dân đánh bắt được nhiều hải sản.
Linh vật được suy tôn trong lễ hội là cá ông, gắn liền với lăng thờ cá ông tại sông Đốc.
Trong những ngày lễ hội Nghinh còn diễn ra các hoạt động như hội thi ẩm thực miền biển, giao lưu thể thao, các trò chơi dân gian, ca mối nhạc, sân khấu cải lương.
Các hoạt động trên góp phần làm phong phú thêm cho lễ hội, thắt chặt thêm mối đoàn kết của cộng đồng các cư dân miền biển trên địa bàn để tạo thêm động lực thi đua lao động sản xuất, chung tay xây dựng miền biển ngày càng tươi đẹp.